Thưa quý vị, ngày hôm nay thì Bộ Y tế đã có văn bản gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Về việc tạo điều kiện thuận lợi cho người dân trong nước về quê nhân dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2022.
Theo Bộ Y tế hiện nay thì việc tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 tại các tỉnh thành phố đã đạt tỷ lệ cao.
Người từ 18 tuổi trở lên được tiêm một mũi đạt 100%, tiêm đủ hai mũi đạt 95,6%, tiêm mũi thứ ba đạt mười.
Trẻ em từ 12 đến 17 tuổi tiêm mũi 1 đạt 94,1% và tiêm đủ hai mũi là đạt 82.
Vì vậy, để tạo điều kiện thuận lợi cho người dân trong nước về quê nhân dịp Tết Nguyên đán và đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Bộ Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương chỉ đạo triển khai các nội dung nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho người dân.
Cụ thể như sau, các địa phương thì hướng dẫn người dân về quê nhân dịp Tết Nguyên đán, thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Và cùng với đó thì các địa phương tăng cường kiểm tra, giám sát việc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo đúng quy định.
Kịp thời chấn chỉnh việc áp dụng các biện pháp phòng chống dịch không phù hợp.